Thưa quý vị, thông tin từ Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Vào khoảng 1 giờ sáng nay theo giờ địa phương, đoàn công tác cứu nạn cứu hộ quốc tế.
Với 24 thành viên thuộc Bộ Công an đã đến và bắt đầu những hoạt động cứu hộ đầu tiên.
Tại thành phố Adiyaman, phía đông nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Đây là một trong những nơi chịu thiệt hại nặng nề bởi thảm họa động đất hôm 6 tháng 2 vừa qua.
Dù tới thành phố Adiyaman giữa đêm và thời tiết lạnh âm 6 độ.
Đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã lập tức tham gia công tác cứu nạn cứu hộ.
Tại một tòa nhà bị đổ sập, có khoảng 15 người đang bị vùi lấp bên trong.
Phương án cứu nạn cứu hộ đang được chuẩn bị thống nhất một cách kỹ lưỡng, chi tiết.
Bởi các tòa nhà ở đây vẫn có dấu hiệu sụp đổ bất kỳ lúc nào.
Yêu cầu đặt ra là nhanh chóng tìm kiếm người bị nạn và bảo đảm an toàn.
Cho cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ.
Việc dựng lều trại cũng đang khẩn trương được tiến hành để chuẩn bị.
Phục vụ tốt nhất cho công tác tìm kiếm nạn nhân.
Đoàn công tác cũng phân công cán bộ chiến sĩ hỗ trợ tham gia việc phân loại thiết bị y tế.
Đưa đến cho người dân bị nạn.
Điều kiện khó khăn, địa hình phức tạp, nguy hiểm, nhưng các chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Quyết tâm vượt qua, thực hiện hiệu quả nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Để cứu sống người dân nơi đây.